Năm năm trôi qua, bản tuyên ngôn độc lập của Chủ tịch Hồ Chí Minh như bản anh hùng ca bất hủ, sống mãi trong hàng triệu trái tim những người con đất Việt.
Những tư tưởng quan điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong bản tuyên ngôn độc lập về quyền dân tộc và quyền con người.
Về khát vọng và tinh thần đấu tranh kiên quyết để giữ vững nền độc lập tự do vẫn có ý nghĩa đặc biệt sâu sắc trong công cuộc xây dựng.